Ngày 27 tháng 10, tỉnh Bắc Giang có hướng dẫn tạm thời bổ sung biện pháp xét nghiệm, cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người đến và về từ thành phố Hà Nội cũng như các địa phương có dịch trong cộng đồng.
Cụ thể, người cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh có ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng khi về hoặc đến tỉnh Bắc Giang.
Tham dự hội họp, hội thảo, tiệc cưới, đám tang, họp mặt, lớp học tập trung, tiếp thị, giao hàng.
Hoặc làm việc trong các khu cụm công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp, trường học phải có kết quả test nhanh covid mười chín âm tính trong 48 giờ.
hoặc rt pcr âm tính trong 72 giờ.
Tất cả những người cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh có dịch trong cộng đồng nếu về lưu trú trên địa bàn Bắc Giang.
Đều phải xét nghiệm rt pcr và thực hiện cách ly theo dõi y tế theo quy định của địa phương.
Theo tỉnh Bắc Giang, hướng dẫn này nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Sau khi tỉnh này xuất hiện nhiều ca dương tính tại thị xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang nhận định do không áp dụng biện pháp xét nghiệm với người từ vùng xanh về.
Nên sau khi phát hiện có dịch thì mức độ lây nhiễm đã rất rộng với hàng trăm trường hợp F1.
Việc điều tra, truy vết, cách ly rất khó khăn, tốn kém.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 15 F liên quan đến chùm ca bệnh tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết, từ ngày 26 tháng 10, tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Lực lượng y tế liên tiếp phát hiện các ca f, nguồn lây được xác định là người từ thành phố Hà Nội về địa phương làm việc.
Tổ chức hội thảo, mặc dù người này đến từ vùng xanh và đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Ngay trong đêm 26 tháng 10, lực lượng y tế đã lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động khối cơ quan của huyện và các xã thị trấn, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm hơn 9 người dân xã Thượng Lan.
Và gần 1.400 học sinh trường Trung học phổ thông Việt Yên số 2.
Tối ngày 26 tháng 10, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Giang cũng có văn bản khẩn yêu cầu toàn bộ doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp khẩn trương tổ chức xét nghiệm tầm soát covid 19 cho 100% người lao động.
Bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên hoặc RT-PCR mẫu gộp.
Xin được chuyển sang những diễn biến khác về ổ dịch tại Bắc Giang.
Lập tức, ngay sau khi phát hiện hai mẹ con mắc COVID-19 trong cộng đồng, lực lượng y tế tỉnh Bắc Giang đã thần tốc.
Lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 15.000 người dân ở xã Thượng Lan, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Ông Thân Văn Thuần, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân huyện Việt Yên, Bắc Giang cho biết.
Trước nguy cơ bùng phát ổ dịch mới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Trực tiếp chỉ đạo khống chế, dập dịch tại xã Thượng Lan.
Toàn huyện dồn tổng lực thần tốc, truy vết, xét nghiệm theo hướng nhanh hơn, sớm hơn tốc độ lây lan.
Để chủ động phát hiện người bệnh, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Tổng số người đã được lấy mẫu liên quan đến chùm lây xã Thượng Lan là 14.450 người.
Bao gồm các đối tượng là F1, người dân Thượng Lan và học sinh trường trung học phổ thông số 2 Việt Yên.
Đến sáng ngày 27 tháng 10, có thêm 13 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 đều liên quan đến ca cộng đồng.
Qua giả soát sơ bộ, lực lượng chức năng đã truy vết được 166 trường hợp F1 và 274 trường hợp F2.
Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Bắc Giang, hai ca mắc COVID-19 cộng đồng vừa phát sinh là NTK.
Sinh năm 1985 và NTT sinh năm 2017, con của bệnh nhân NTK.
Hai f này có địa chỉ tại thôn Hạ, xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Có yếu tố dịch tễ là tiếp xúc với f ở tổ 2, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, sau đó về địa phương ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Theo đánh giá của Sở Y tế tỉnh Bắc Giang, đây là điểm dịch khá phức tạp.
Liên quan đến nhiều cán bộ huyện, xã, thôn, liên quan đến nhiều trường học.
Đến nhiều công nhân và các hoạt động tập trung tiếp xúc đông người trong những ngày qua.
Của cả lãnh đạo huyện, xã, thôn.
Đồng thời, việc phát hiện ca f ở Hà Nội chậm là nguồn lây của điểm dịch này.
Nên có nguy cơ lây nhiễm rộng.
Do vậy, cần phải tiếp tục đẩy nhanh xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ người dân.
Xã Thượng Lan, toàn bộ học sinh, phụ huynh học sinh trường Trung học phổ thông số 2 Việt Yên.
Để nhanh chóng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tiếp ngay sau đây sẽ đến với một trường học ở huyện miền núi Nam Trà My.
Nơi phát hiện 159 ca mắc COVID-19 mới.
Hiện tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam được điều động lên huyện.
Để giúp địa phương truy vết, truy tìm F0, nhưng bị mắc kẹt do đoạn quốc lộ 40B.
Đoạn qua xã Trà Don, huyện Nam Trà My bị sạt lở nặng.
Ngày 27 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Nam Trà My cho biết.
Trung tâm Y tế huyện vừa phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam.
Truy vết lấy mẫu xét nghiệm tại trường phổ thông dân tộc nội trú Nam Trà My.
Và ghi nhận tổng cộng 159 trường hợp dương tính nCoV, chủ yếu là học sinh.
Ngoài ra, ngành y tế tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tại trường trung học cơ sở Trà Mai.
Và ghi nhận hai em học sinh dương tính nCoV.
Trường tiểu học Kim Đồng cũng ghi nhận 2 em học sinh dương tính nCoV.
Ông Võ Đăng Thuận, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Nam Trà My cho biết.
Trước tình hình dịch bệnh trên địa bàn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Ủy ban nhân dân huyện đã có quyết định cho học sinh ở các trường có ca mắc COVID-19.
Nghỉ học từ ngày 26 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Phòng Giáo dục Đào tạo huyện đang thực hiện theo phương án 117 về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Như chỉ đạo của tỉnh đối với các trường học còn lại trên địa bàn huyện bằng cách học trực tuyến.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid.
19 huyện Nam Trà My, trong sáng 27 tháng 10.
Nhiều cán bộ y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam được điều động lên huyện.
Để giúp địa phương truy vết, truy tìm F0 nhưng bị mắc kẹt do quốc lộ 40B đoạn qua xã Trà Gion.
Huyện Nam Trà My bị sạt lở nặng. Hiện các ngành chức năng đang tích cực thông tuyến, khắc phục điểm sạt lở.
Một tin tức rất đáng được quan tâm khác, Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt đối tượng tăng ga.
Đâm ngã một chiến sĩ cảnh sát tại chốt kiểm dịch.
Vào hồi 20 h ngày 23 tháng 10, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín ở cầu Non Nước.
Phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình. Đối tượng điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Kia Cento mang biển kiểm soát.
năm a 222 290 đã có hành vi chống người thi hành công vụ, không dừng xe khi nhận được hiệu lệnh.
Tăng ga bỏ chạy, đâm ngã một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Ninh Bình triển khai lực lượng và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau 2 giờ đã bắt giữ được đối tượng. Bước đầu đối tượng khai nhận là Phan Tấn Thương.
Sinh năm 1990, tạm trú tại phố 6, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Công an thành phố Ninh Bình đã tạm giữ xe ô tô mang biển kiểm soát 35A.
Tại cơ quan điều tra, Phan Tấn Thương khai nhận, chiều ngày 23 tháng 10 có uống rượu và trước đó đã sử dụng ma túy.
Không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe ở chốt kiểm soát do không có bằng lái xe ô tô và không muốn bị kiểm tra nồng độ cồn.
Và trạng thái sử dụng ma túy.
Kết quả xét nghiệm cho thấy đối tượng này có phản ứng dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Ninh Bình đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp về hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an thành phố Ninh Bình đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định pháp luật.
Tính đến thời điểm này, Long An là một trong số thành phố được xem hầu như tất cả hoạt động kinh tế xã hội.
Đều được hoạt động lại, trong đó có vũ trường, karaoke, massage, quán bar và xông hơi.
Mới đây về việc điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Từ hôm nay ngày 27 tháng 10, hầu hết hoạt động kinh tế xã hội đều được hoạt động trở lại trên địa bàn tỉnh.
Đối với các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời được hoạt động không hạn chế số lượng người.
Với điều kiện người tham gia phải đáp ứng một trong các điều kiện.
Đã tiêm đủ vaccine, đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính.
Trong thời hạn 72 giờ, trừ người dưới 18 tuổi chưa tiêm vaccine.
Người chống chỉ định tiêm chủng, người tạm hoãn tiêm chủng.
Các cơ sở kinh doanh các dịch vụ như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, sông hơi, internet.
Trò chơi điện tử được phép hoạt động không quá 50 công suất và phải đáp ứng an toàn phòng chống dịch.
Như các hoạt động tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh các dịch vụ như phòng tập thể hình, yoga, làm tóc bao gồm cắt tóc.
Câu lạc bộ pizza, làm đẹp, phẫu thuật thẩm mỹ, vật lý trị liệu được hoạt động bình thường.
Nhưng phải đảm bảo không quá 70 công suất và nhân viên đáp ứng một trong ba tiêu chí an toàn.
Các hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải để vận chuyển hàng hóa nội tỉnh.
Hoặc liên tỉnh được hoạt động bình thường nhưng phải tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Trước đó, tỉnh Long An đã cho hoạt động lại các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Chợ đầu mối, chợ truyền thống, cơ sở nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch.
Nhà hàng, quán ăn, quán giải khát.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự cũng được hoạt động bình thường.
Nhưng người tham gia phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính trong thời hạn 72 giờ, trừ người dưới 18 tuổi chưa tiêm vaccine.
Người chống chỉ định tiêm chủng, người tạm hoãn tiêm chủng.
Long An chỉ còn giới hạn hoạt động giáo dục khi học sinh các cấp tiếp tục thực hiện dạy và học trực tuyến.
Kết hợp với dạy và học trên truyền hình cho đến tháng 11 năm 2021.
Khi triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh.
Tỉnh Long An sẽ xem xét thực hiện học trực tiếp.